Sau 3 ngày chính thức đi vào hoạt động, 30 chốt kiểm soát liên ngành với nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã thực hiện tốt việc kiểm tra, kiểm soát 24 trên 24 giờ đối với tất cả người và phương tiện ra vào thủ đô.
Đến ngày hôm nay, các tổ kiểm soát liên ngành cũng đã phát hiện ra nhiều trường hợp có thân nhiệt bất thường khi ra vào thành phố.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Tại điểm chốt ngã ba Cầu Rẽ, đội cảnh sát giao thông số 8 phối hợp cùng cảnh sát cơ động.
Làm nhiệm vụ cùng thanh tra giao thông và nhân viên y tế huyện Phú Xuyên.
Trong đó lực lượng cảnh sát giao thông được phép tạm dừng các phương tiện giao thông khi qua đây.
Sau đó, các tài xế hay người dân đều phải vào chốt thực hiện việc kiểm tra y tế.
Chúng tôi là những người dân và theo tôi là rất tốt cái điều này.
Tại vì thời gian nó thực hiện nó chỉ có 2 tuần thôi.
Những cái này thì tất nhiên là nó vất vả cho.
Nhưng mà theo như là nếu như mà nó xảy ra cái gì thì nó còn tốn kém khủng khiếp.
Cái điều đấy là người dân là đều ủng hộ cái điều đấy.
Tổ liên ngành đều phải túc trực 24 trên 24 giờ.
Nhằm tránh để lọt những trường hợp có dấu hiệu nhiễm bệnh ra vào thành phố.
Đối với những trường hợp mà chúng tôi đo thân nhiệt và kiểm tra mà cảm thấy nhiệt độ sốt.
Chúng tôi sẽ cách ly riêng một khu và sẽ có phương án cho xe chở đi.
Một số bệnh viện khu học trung tâm khu cách ly.
Và ban của ban kiểm tra dịch bệnh đã bố trí sắp xếp.
Trong 3 ngày qua, theo ghi nhận tại các chốt.
Người dân đều tuân thủ chấp hành việc kiểm tra y tế của các cơ quan chức năng.
Đến hôm nay, lực lượng liên ngành đã phát hiện 7 lái xe có thân nhiệt cao bất thường.
Khi di chuyển vào địa bàn Hà Nội.
Ngay lập tức, các chốt đã tiến hành bàn giao các lái xe này cho cơ quan y tế.
Để có những kiểm tra xét nghiệm chuyên sâu.
Tại 30 chốt này thì chúng tôi đã triển khai những cái chốt gần giống như là những cái chốt dã chiến.
Để chúng tôi kiểm soát cái số phương tiện ra vào thành phố.
Thì hiện tại thì.
Chúng tôi làm tốt ở những cái chốt đấy, chúng tôi làm tốt thứ nhất là công tác về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai nữa, chúng tôi làm tốt cái công tác mà đảm bảo phòng chống cháy nổ.
Thứ ba nữa là chúng tôi làm tốt công tác tuyên truyền.
Tính đến hết ngày hôm qua, có hơn 10.000 trường hợp lái xe, người trên xe đi qua 30 điểm chốt trực.
Ở cửa ngõ thủ đô được lực lượng chức năng kiểm tra thân nhiệt, giám sát cách ly xã hội.
Quá trình kiểm tra của cảnh sát giao thông cũng như lực lượng chức năng đã nhận được sự hỗ trợ.
Đồng tình, ủng hộ và giúp đỡ của nhân dân, lái xe và người tham gia giao thông.